Năm 2017 là năm tỉnh Yên Bái nói riêng và các tỉnh thành bị ảnh hưởng bởi thiên tai nói chung chịu nhiều thiệt hại nặng nề chưa từng có.
Mưa lớn, lũ ống, lũ quét và sạt lở đất làm mất người, mất nhà và toàn bộ tài sản.
Điều này đặt ra yêu cầu phải an cư, tức là xây dựng những ngôi nhà tái định cư cho bà con ở vùng bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Sang nơi ở mới, vững chãi, an toàn mỗi khi mùa mưa lũ tới trong suốt cuộc đời của họ.
Có thể nói, những sự kiện thiên tai của năm 2017 đã khiến cho tất cả chúng ta phải nhìn nhận lại một cách nghiêm túc.
Về việc đưa yếu tố ảnh hưởng của thiên tai vào quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của quốc gia.
Sinh ra bên dòng suối nhỏ Tà Gênh, lớn lên và già đi bên dòng suối Tà Gênh.
Hơn 80 năm rồi, cụ Sùng Thị Của mới lần đầu tiên chứng kiến trận lũ kinh hoàng.
Đến vậy.
Dòng suối nhỏ róc rách mang đến nước uống sinh kế cho cụ và dân làng.
Chỉ sau một đêm mưa lớn đã trở thành dòng lũ ống hung dữ cuốn phăng bao chất chiêu.
Phơi lao, phá chế bao nhiêu chản? Lúc chế nàng lu lu lu chế nàng lu lu chế lu chế cũng lu chế ba lu ba trên lò lu chế lu sâu lu chế cũng lu. Thưa quý vị, bà nói.
Là do một cái tảng đá rất là lớn trôi từ thượng nguồn xuống.
Và sau đó thì cái dòng nước nó rất là mạnh và nó chảy, nó trôi lên phía trên.
Và đây là ngôi nhà của bà đằng sau lưng bà đây.
Đã bị sập hoàn toàn và cuốn trôi theo dòng nước, không còn gì cả.
Bà già như thế này rồi và ở đây bên cạnh cái dòng suối này rất là lâu rồi.
Từ bé đến lớn nhưng mà chưa bao giờ bà thấy có dòng nước lũ lớn như vậy.
Chỉ trong vài phút đồng hồ, 7 ngôi nhà và một trường mầm non, một nhà cộng đồng không còn chút dấu vết.
Chỉ còn ngổn ngang những viên đá to, đá nhỏ đến bây giờ.
May mắn là cả bản chạy.
Kịp người, không ai bị lũ cuốn đi.
Không ai có thể hình dung dòng suối nhỏ chỉ 1 mét bề ngang lại có thể trở thành dòng nước hung dữ đến vậy.
Và chỉ sau 25 ngày, với sự trợ giúp của cả dân làng và chính quyền địa phương.
Gia đình cụ và các gia đình còn lại đã có ngôi nhà mới, bố trí xen ghép với các ngôi nhà trên cao hơn của bản.
Sẽ không có dòng suối bên cạnh, không tiện đường nước sinh hoạt.
Nhưng ngôi nhà này đảm bảo an toàn cho cụ và con cháu.
Ngôi nhà của cụ Của được dựng lên theo diện ở sen ghép.
Tức là được sự đồng ý của bà con bản làng mà dựng nhà cụ giữa các ngôi nhà người Mông khác.
Cụ cho rằng gia đình mình may mắn là vẫn được sống trong ngôi nhà gỗ truyền thống của người Mông.
Những luống rau cải mèo đã lại được trồng lên, lửa lại nổi ấm trong ngôi nhà của cụ.
Con dâu cụ lại may vá và đàn cháu lại được bế bồng trong yên ấm.
Mưa lớn, lũ ống và lũ quét năm 2017 thực sự đã biến Mù Cang Chải thành một bãi chiến trường.
Năm người chết và mất tích, 134 ngôi nhà bị cuốn trôi.
Hàng nghìn người dân và các lực lượng vũ trang địa phương được huy động tìm kiếm người mất tích, thu nhặt những gì còn sót lại.
Màn đêm buông xuống, trong ngôi nhà lắp ghép mà chính quyền nhanh chóng dựng lên cho gia đình anh Mùa A Lềnh ở xã Kim Nội.
Những giọt nước mắt vẫn rơi xuống khi anh nhắc về ngôi nhà gỗ cũ mà cả đời anh đã gây dựng.
Người Mông yêu ngôi nhà gỗ của mình và họ chưa quen sống trong nhà lắp ghép.
Toàn, dự kiến trước ngày 16 tháng 2 năm 2018 sẽ hoàn thành để người dân vào nhà mới đón Tết Nguyên đán. Trong thời gian vừa qua thì huyện cũng đã tiến hành rà soát tất cả các điểm dân cư xác định là nằm trong vùng có nguy hiểm và đã có phương án trình tỉnh.
Và đến nay là tỉnh đã có nghị quyết và đã có quyết định phê duyệt các khu tái định cư đối với các hộ mà huyện xác định là cần phải di dời trong thời gian tới.
Nhìn lại năm 2017, thiên tai đã cướp đi của tỉnh Yên Bái.

Nhà cửa kiến trúc thiệt hại gần 2.000 tỷ đồng.
Chúng tôi cho rằng đối với Yên Bái thì trong những năm tới thì thiên tai sẽ còn xảy ra nặng nề hơn.
Quy hoạch, bố trí sắp xếp dân cư để đảm bảo làm sao cho người dân được sống trong những vùng an toàn.
Thì cái việc này thì tỉnh đang tập trung và chỉ đạo thực hiện.
Bằng cái việc thực hiện cái tái định cư tập trung với các cái dự án tập trung trung ương hỗ trợ, tỉnh thực hiện.
Và các cái dự án bố trí tái định cư xen ghép cho các hộ gia đình để đảm bảo các hộ gia đình sống trong những vùng an toàn.
Vượt qua một năm đau thương mất mát, Yên Bái là cái tên được cả nước hướng về chia ngọt sẻ bùi.
Để an cư, việc đầu tiên là phải có ngôi nhà mới.
Nhưng để lập nghiệp thì còn cần rất nhiều chính sách, nhiều hành động thiết thực hơn nữa để tái tạo sinh kế lâu dài cho bà con.